Tổng lãnh sự Trung Quốc tại thành phố Cebu, miền trung Philippines đã bị thương và hai cấp dưới của ông đã bị sát hại trong một vụ tấn công bằng súng vào ngày hôm qua, 21 tháng 10.
Vụ việc xảy ra vào lúc 13 giờ 32 phút theo giờ địa phương, khi cả hai nhà ngoại giao cùng Tổng lãnh sự Tống Vinh Hoa đang ăn trưa tại nhà hàng Lighthouse ở thành phố Cebu.
Vào thời điểm trên, tại hiện trường có 9 người đang dùng bữa trưa. Người đứng đầu cảnh sát quốc gia Philippines cho biết, Tổng lãnh sự Tống đã được đưa tới bệnh viện, trong khi đối tượng gây án đã bị bắt giữ.
Quan chức này cũng cho biết thêm, nghi phạm là một phụ nữ Trung Quốc và phía cảnh sát đang tìm cách xác minh động cơ gây án.
Bộ Ngoại giao Philippines và Đại sứ quán Trung Quốc tại Manila đã từ chối bình luận trong khi cố gắng điều tra thêm về vụ tấn công nói trên.